không kê khai nộp thuế trốn thuế

Là gần 1,2 tỷ đồng. Công an Nghệ An vừa chủ trì và phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an các tỉnh thành phố có liên quan triệt phá nhóm 32 đối tượng người Việt Nam làm việc tại nước ngoài, giả danh cán bộ các cơ quan nhà nước để lừa đảo.
Và chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 200 tỷ đồng của nhiều bị hại.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đây là chuyên án giả danh cán bộ các cơ quan nhà nước lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền lớn nhất và có số đối tượng bị bắt giữ nhiều nhất từ trước tới nay.
Mà công an Nghệ An bắt giữ.
Cầm đầu đường dây trên là Tăng Quảng Vinh, sinh năm một nghìn.
Trú tại phường 11 quận 5 tp hcm.
Ngoài Vinh, cơ quan công an đã bắt giữ 31 đối tượng khác trong đường dây.
Gồm 3 đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh, hai đối tượng trú tại các tỉnh.
Bình Thuận, Thanh Hóa.
Và 26 đối tượng trú tại tỉnh Nghệ An.
Các đối tượng trong đường dây trên hoạt động có tổ chức, phân thành 3 tuyến.
Gồm D1, D2 và D3.
Trong đó, D1 đóng vai trò thông báo nạn nhân đang bị kiện vì nợ tiền.
hoặc có liên quan đến một vụ án.
Đối tượng D2 sẽ đóng vai là cán bộ các cơ quan nhà nước.
Rồi dùng lời lẽ đe dọa và yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào các tài khoản.
Của bọn chúng để xác minh điều tra.
Sau khi đối tượng D2 lừa nạn nhân thành công.
Thì đối tượng D3 sẽ rút tiền và chiếm đoạt tiền của các bị hại.

Mình bốc máy lên là mình alo rồi là họ hỏi mình thôi.
Người bị hại họ là xin hỏi có phải là công an không?
Mình nói vâng.
Mình cần việc giúp đỡ gì là họ trình bày.
Họ trình bày dài thì có những người có kinh nghiệm họ nghe được.
Là coi rằng phân loại là họ làm.
Còn không thì họ nói mình tự làm hoặc là mình làm tắt máy.
Hoặc là mình không hỏi gì là vơ vẩn nói xong mọi việc.
Mình tắt máy không làm những người bị hại đó nữa.
Lợi dụng cái nhu cầu việc làm của người dân Việt Nam.
Cho nên là các đối tượng người Trung Quốc.
Cấu kết với người Việt Nam tại nước ngoài.
Cụ thể như ở Campuchia, Lào.
Đưa người Việt Nam sang các đặc khu của người Trung Quốc quản lý.
Tại Lào và Campuchia.
Đấy. Khi.

Các đối tượng này đã cấu kết thành lập các ổ nhóm lừa đảo.
Người Việt Nam lừa người Việt Nam.
Bằng cái thủ đoạn là bọn chúng xây dựng các kịch bản.
Rất là rõ ràng để thao túng tâm lý, cưỡng ép lừa người dân.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Các đối tượng trong đường dây này đã đánh vào tâm lý lo sợ.
Cùng việc thiếu kiến thức, am hiểu pháp luật của người dân.
Để thực hiện hành vi giả danh cơ quan nhà.
nhằm giúp đỡ người dân
Thao túng tâm lý bị hại.
Trong lúc chị đang làm việc thì có một số điện thoại lạ.
Gọi điện cho chị xưng là công an điều tra.
Bảo là trong tài khoản của chị là bị hack tài khoản.
Để dùng rửa tiền cho bọn tội phạm.

Nhưng mà sau đó thì.

Để bắt tôi là phải là chứng minh cái số tiền trong tài khoản có trong sạch hay không.
Hoặc là như thế nào thì hắn mới, bọn tội phạm mới bắt chị là.
Chuyển toàn bộ tài khoản trong sạch của chị vào tài khoản nhiều lần vào tài khoản của chị.
Rồi nó lấy cái OTP của chị sau đó.
Nó chuyển toàn bộ tiền của chị sang tài khoản của hắn.
Trước khi nghe một cuộc điện thoại mà giới thiệu là công an, viện kiểm sát hay tòa án.
Làm việc thì người dân hết sức cảnh giác.
Bởi vì là cơ quan công an, viện kiểm sát hay tòa án.
Làm việc là không làm việc qua điện thoại.
Mà nếu có liên quan thì.
Sẽ có giấy mời.
Hoặc sẽ triệu tập.
Đến trụ sở địa chỉ rõ ràng.
Có cán bộ làm việc rõ ràng.
Vấn đề thứ hai là.
Khuyến cáo người dân là không cho thuê mượn.
Không cung cấp thông tin cá nhân.
Cũng như tài khoản của mình.
Cho người không quen biết.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện.
Nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân Việt Nam.
Cư trú ở nhiều địa phương trên cả nước.
Với số tiền lừa đảo khoảng hơn 200 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh.
cảnh sát hình sự công an tỉnh nghệ an
Đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Công an Nghệ An thông báo.
Những ai là nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo trên.
Chưa liên hệ với công an.
Thì nhanh chóng trình báo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Để được phối hợp giải quyết.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Tuấn Kiệt.
Quê ở tỉnh Bình Phước.
Và Bùi Thanh Bạo quê ở tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi vận chuyển.
Và buôn bán pháo nổ trái phép.
Kiệt khi đang vận chuyển 81 hộp pháo nổ trái phép.
Có trọng lượng 133 kg.
Trên xe ô tô.
Tại ấp Cây Xoài, xã Tân An.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt Bạo là với.
Với đồng bọn với Kiệt.
Làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường.
tránh được lượng chức năng phát hiện
Trong quá trình vận chuyển số hàng trên đi tiêu thụ.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Là Vũ Văn Linh sinh năm 1987.
Và Lê Thị Quỳnh Thương sinh năm 1992.
Đều ở xã Định Hòa.
Huyện Yên Định đang có hành vi chế tạo.
Sản xuất và buôn bán trái phép pháo hoa nổ.
Vào tối ngày ba tháng hai.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lê Thị Quỳnh Thương.
Khi đang vận chuyển 5 hộp pháo hoa nổ.
Có tổng trọng lượng 12,5 kg.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Công an huyện Yên Định đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của Vũ Văn Linh, thu giữ ba hộp pháo tự chế.
Loại dàn 49 ống pháo.
Có trọng lượng 10,7 kg.
Bảy lọ nhựa màu trắng có chứa.
Hạt tạo màu pháo hoa nổ.
Ống pháo bằng nhựa.
Cuộn dây cháy chậm.
Nhiều hóa chất cùng máy móc thiết bị phục vụ cho sản xuất pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận.
Đã lên YouTube học cách chế tạo pháo hoa nổ.
Sau đó lên mạng xã hội đặt mua.
Các tiền chất thuốc nổ về để chế tạo.
Khi Lê Thị Quỳnh Thương.
Đem bán pháo hoa nổ về chưa kịp bán.
Thì đã bị công an huyện Yên Định bắt quả tang.
Vâng, gần đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Năm 2024 thì tại các khu dân cư.
Nhất là tại các nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Long An.
Đã tăng cường kiểm tra và hướng dẫn.
Cho các doanh nghiệp và người dân.
Các biện pháp để đảm bảo an toàn.
Buổi kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại công ty cổ phần may xuất khẩu Long An.
Do cán bộ kiểm tra của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Long An.
Thực hiện diễn ra trong một bối cảnh.
Nơi đây có số lượng công nhân đông.
Và hàng hóa hầu hết là vật liệu dễ cháy.
Trong năm, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Long An đã tổ chức tổng kiểm tra.

Lập 5.918 biên bản.
Xử phạt 109 trường hợp vi phạm.
Quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với tổng số tiền 2.207 tỷ đồng.
Tạm đình chỉ hoạt động 18 cơ sở.
Đình chỉ hoạt động 21 cơ sở.
Để nâng cao ý thức và chuẩn bị.
Cho tình huống khẩn cấp, công an tỉnh.
Đã thực hiện các biện pháp tuyên truyền hiệu quả.
Bao gồm phát khuyến cáo, ký cam kết.
Cung cấp đĩa CD và sử dụng.
Ứng dụng Zalo. Những thông điệp này.
Không chỉ giới thiệu về phòng ngừa cháy nổ.
Mà còn cảnh báo về nguy cơ cháy.
Và hướng dẫn kỹ năng thoát hiểm.
Để mọi người có thể ứng phó hiệu quả.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Tuy nhiên, vào thời điểm giáp Tết cổ truyền.
Như hiện nay, các hoạt động sản xuất.
Buôn bán, tập kết hàng hóa diễn ra sôi nổi nên từ đó càng tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ. Do họ quá tập trung vào cái.
bản thân đối với cán bộ khẩn trao
Công tác phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ và để đảm bảo giảm thiểu cái tình trạng mà cháy xảy ra thì bản thân thì cán bộ, đối với cán bộ kiểm tra công tác phòng cháy cháy.
Chúng tôi luôn là kiến nghị hướng dẫn.
Cơ sở thực hiện tốt.
Công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Dịp Tết cổ truyền trùng vào khoảng.
Thời điểm giữa mùa khô, độ ẩm không khí.
Giảm mạnh, tạo điều kiện thuận lợi.
Cho nguy cơ cháy. Đặc biệt.
Trong giai đoạn này, các chợ, cửa hàng.
Và trung tâm thương mại tập trung lượng lớn.
hàng hóa phục vụ cho công tác phòng cháy
Tết Nguyên đán. Sự tăng đột biến.
Về số lượng người tham gia mua bán.
Tại các khu vực này càng làm tăng.
Nguy cơ về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hơn nữa, nhu cầu sử dụng lửa, điện.
Khí đốt hóa lỏng để thắp hương.
Thờ cúng, đốt vàng mã.
Tại các gia đình cũng đồng loạt gia tăng.
Bên cạnh công tác tuyên truyền.
Công tác kiểm tra.
Thì chúng tôi cũng tăng cường.
Và duy trì chế độ hoạt động.
Của.
lực lượng dân phòng
Lực lượng dân phòng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Lực lượng chữa cháy chuyên ngành.
Và đồng thời.
Chúng tôi cũng tiến hành.
Là kiểm tra.
Về chế độ thường trực.
Đặc biệt là chế độ.
Vào ban đêm.
Đối với những ngày lễ Tết.
Kiểm tra về cái.
Rồi chế độ hoạt động.
Của các cái phương tiện.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Đã trang bị.
Tại cơ sở.
Nhằm là để cho họ là.
Củng cố được.
Khi có sự cố xảy ra.
Thì cái lực lượng và cái phương tiện.
Tại chỗ này.
Sẽ phát hiện và xử lý ngay.
Gần đến dịp Tết.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đưa ra khuyến cáo cho các tổ chức.
Và cá nhân về việc tăng cường.
Tuần tra và canh gác 24 trên 24 giờ.
Tại cơ sở và khu dân cư.
Đặc biệt, chú ý đến.
Thời điểm ngoài giờ hành chính.
Ban đêm và ngày nghỉ.
Để đảm bảo an toàn.
Không để các vật liệu dễ cháy.
Gần nguồn lửa hoặc nguồn nhiệt.
Trước khi rời khỏi nhà.
Và trước khi đi ngủ.
Cần kiểm tra kỹ nơi đun nấu.
Nơi thờ cúng.
Và tắt các thiết bị điện không cần thiết.
Trong trường hợp xảy ra cháy.
Việc nhanh chóng báo động cho mọi người.
Chung quanh là rất quan trọng.
Ngay lập tức ngắt nguồn điện.
Sử dụng phương tiện chữa cháy ban đầu có sẵn.
Và đồng thời gọi ngay cho lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Thông qua số điện thoại 114.
Cần tích cực tổ chức chữa cháy.
Và cứu người bị nạn.
Để đối phó với tình huống khẩn cấp.
Một cách hiệu quả.
Những biện pháp này đều nhằm mục đích.
Đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Trong mùa Tết sắp tới.